Cục Hàng không Việt Nam vừa có đề xuất Bộ Giao thông Vận tải kế hoạch khai thác các chuyến bay nội địa trong thời gian tới sau 10 ngày đầu thí điểm.
Trong đó đề nghị cho các hãng hàng không tổ chức khai thác bình thường từ tháng 12 năm 2021 nếu tình hình dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Trên ba đường bay trục Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội Tp Hcm và Đà Nẵng Tp Hcm, tần suất trên từng đường bay đối với từng hãng hàng không vượt quá 10%.
So với trung bình tuần đầu tiên tháng 4 năm 2021 của hãng hàng không đó.
Cụ thể 6 chuyến một ngày cho mỗi đường bay: Vietnam Airlines 2 chuyến, Vietjet Air 2 chuyến, Bamboo Airways 1 chuyến và Pacific Airlines 1 chuyến.
Các chuyến bay khác mỗi ngày không quá một chuyến khứ hồi trên mỗi đường bay đối với mỗi hãng hàng không.
Trong vòng mười năm ngày kể từ khi áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam sẽ đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc.
Để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác phù hợp.
Từ tháng 12 năm 2021, nếu tình hình dịch bệnh tại các địa phương được kiểm soát tốt, các hãng hàng không tổ chức khai thác bình thường.